Với kỳ vọng đẩy nhanh việc áp dụng các tiến bộ kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Tỉnh đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư vào nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Thu hút hàng trăm doanh nghiệp và các chủ trang trại tham gia.
Phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao là một chủ trương lớn của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các doanh nghiệp, trang trại phải áp dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Tạo ra chuỗi sản xuất khép kín từ khâu sản xuất đến đầu ra sản phẩm.
Sau khi làm thành công sẽ hướng dẫn cho bà con nông dân mở rộng mô hình sản xuất.
Bao tiêu sản phẩm, tạo ra những vùng sản xuất chuyên canh rộng lớn.
Đáp ứng nhu cầu không chỉ của thị trường trong nước và cả nước ngoài.
Tại hội nghị, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã thông tin chi tiết.
Cụ thể quy hoạch các khu nông nghiệp và vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Tỉnh dành hơn 5 hectare ở các huyện Châu Đức, Tân Thành, Đất Đỏ, Xuyên Mộc.
Để phục vụ đề án phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Tiếp theo chương trình, trải nghiệm tour du lịch đi bộ miễn phí tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều trường học không nước sinh hoạt, không nhà vệ sinh tại Kon Tum.
Thưa quý vị, vào ngày 13 tháng 9 tại thành phố Hải Dương, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương.
Đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác với các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Về chương trình phúc lợi cho đoàn viên công đoàn và người lao động.
Ngay từ đầu năm 2017, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương đã đẩy mạnh các chương trình hỗ trợ.
Cho đoàn viên công đoàn tới công đoàn cấp trên cơ sở và công đoàn cơ sở.
Đồng thời tiến hành thỏa thuận ký kết chương trình phối hợp với các đơn vị doanh nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh nhằm mục đích tiếp tục chăm lo bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của đoàn viên, người lao động trong doanh nghiệp.
Triển khai đưa các sản phẩm dịch vụ đến đoàn viên người lao động với giá ưu đãi.
Chất lượng bảo đảm.
Nhiều công ty đã giành mặt bằng tại nhà ăn hay các khuôn viên của công ty.
Để mở các gian hàng với hàng trăm mặt hàng như đồ uống, thực phẩm, hàng gia dụng.
Nhằm trợ giá trực tiếp cho người lao động với hàng trăm loại mặt hàng tiêu dùng với giá gốc.
Nhằm nâng cao công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm cho người lao động trên địa bàn.
Sáng ngày 13 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức đối thoại với đại diện người lao động.
Và các doanh nghiệp để nắm bắt tâm tư nguyện vọng và nhu cầu việc làm.
Qua đó bố trí đào tạo nguồn nhân lực phù hợp, tăng thu nhập cho người lao động.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2016, tỉnh Lào Cai đã tập trung đào tạo nghề.
Trong 6 lĩnh vực chính gồm ngành khai thác mỏ, ngành xây dựng, ngành thương mại dịch vụ và du lịch.
Ngành kỹ thuật sản xuất và chế biến sản phẩm nông nghiệp, ngành thủy điện và lĩnh vực chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Tỷ lệ qua đào tạo nghề từ 27,8% năm 2010 đã tăng lên 45,32% năm 2015.
Tỷ lệ lao động có việc làm sau đào tạo đạt trên 75.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau thảo luận và đưa ra các giải pháp và cơ chế phối hợp.
Để từng bước nâng cao trình độ cho người lao động, giải quyết việc làm, tránh lãng phí nguồn nhân lực.
Qua đó, tỉnh Lào Cai sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Mở rộng quy mô đào tạo theo hướng xã hội hóa và liên kết chặt chẽ với các doanh nghiệp.
Để đào tạo lao động có chất lượng, trình độ phù hợp với yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Và nhu cầu nhân lực trên địa bàn.
Thưa quý vị, một sản phẩm du lịch miễn phí rất thú vị vừa được triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm kết nối nhịp cầu văn hóa Việt Nam với du khách quốc tế.
Thông qua các chương trình tham quan bằng hình thức đi bộ.
Chương trình này sẽ được triển khai vào 3 ngày cuối tuần.
Với bốn sản phẩm chính du khách có thể lựa chọn là hòn ngọc Viễn Đông.
Thành phố trẻ năng động, dấu ấn một thời và nhộn nhịp khu phố người Hoa.
Dự kiến sau thành phố Hồ Chí Minh, mô hình Free Walking Tour sẽ được áp dụng lần lượt.
Tại Hà Nội, Hạ Long, Đà Nẵng, Hội An, Cần Thơ và một số thành phố lớn khác trên cả nước.
Dù là lần thứ hai đến Việt Nam, nhưng đây là lần đầu tiên.
Nữ du khách người Thụy Điển này đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Thay vì chọn đi xích lô.
Thuê xe máy hay đi xe buýt, taxi, du khách này quyết định tham gia Free Walking Tour.
Để tìm hiểu và cùng ngắm nhìn đường phố Sài Thành.
Tôi vừa đi bộ vừa tự do ngắm nhìn xung quanh.
Từ người đi trên phố đến những quán cà phê nhỏ.
Tôi nghĩ đây là một trải nghiệm rất thú vị mà khi đi bộ như thế này mới có được.
Thay vì di chuyển bằng xe đến các điểm tham quan.
Du khách đã chọn tour du lịch bằng hình thức đi bộ.
để khám phá nét đẹp cảnh quanh

Không cần chạy đua với thời gian.
Tour đi bộ tạo cho du khách cảm giác thong dong tự tại.
Dừng đèn đỏ có thể tranh thủ ngắm phố phường.
Có thể dừng lại trò chuyện với người địa phương.
Hay thậm chí là thưởng thức một món ăn đường phố.
Tôi nghĩ đây là cách rất tốt để có thể nhìn ngắm Sài Gòn.
Và tìm hiểu về những cảnh đẹp ở Việt Nam.
Một trong địa điểm tôi ấn tượng nhất là tòa nhà Ủy ban thành phố.
Vì nó được xây theo phong cách kiến trúc Pháp mà tôi rất ưa thích.
Ở mỗi thành phố lớn đều đi du lịch bằng cách đi bộ.
Đây là một cách để hiểu về thành phố mà tôi đặt chân đến.
Đi bộ thì dĩ nhiên nó hơi cực hơn so với đi xe.
Nhưng mà cảm thấy vui hơn tại vì khách lúc nào cũng đi theo mình.
Họ sẽ có những cơ hội rất là thú vị mà nhiều khi đi xe không có được.
Đi xe thì em chỉ chạy qua thôi.
Xong rồi khách chỉ lướt qua, nhiều khi khách không kịp hỏi.
Nhưng mà khi mà em đi bộ thì khách sẽ yêu cầu em dừng lại.
Hỏi tại sao như thế này, tại sao như thế kia.
Thì mình mới trả lời lại cho khách như thế.
Một tour đi bộ trải nghiệm từ 2 đến 3 giờ đồng hồ.
Nhưng cũng có thể kéo dài hơn theo nhu cầu của du khách.
Mỗi một điểm đến, mỗi một cung đường đi qua là một câu chuyện khác nhau.
Mà ở đó các hướng dẫn viên sẽ dẫn dắt du khách.
Thông qua những câu chuyện kể về lịch sử, văn hóa của đất nước và con người Việt Nam.
Thưa quý vị, bước vào năm học mới chưa vơi nỗi lo thiếu sách vở, dụng cụ học tập.
Thì các thầy cô giáo và các em học sinh ở huyện nghèo Tu Mơ Rông, tỉnh Kon Tum.
Lại thêm nỗi lo về thiếu nước sinh hoạt, không có nhà vệ sinh.
Số liệu từ phòng giáo dục huyện Tumorong cho biết.
Có đến 80 trên 90 trường thiếu nước sinh hoạt và 90 trường học chưa có nhà vệ sinh kiên cố.
Trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở xã Tu Mơ Rông, huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Kon Tum.
Là một trong số trường khó khăn nhất về nước sinh hoạt cũng như nhà vệ sinh.
Hàng ngày các thầy cô giáo cũng như học sinh phải đi hơn 400 mét để lấy nước về phục vụ cho sinh hoạt.
Nhà vệ sinh không có nên toàn bộ 82 học sinh cùng 16 cán bộ giáo viên của trường.
Phải sử dụng nhà vệ sinh dựng tạm bằng mấy tấm tôn tạm bợ.
Mùa nắng còn đỡ, bất tiện nhất là vào mùa mưa.
Thứ nhất là cái khó khăn thứ nhất là về nguồn nước.
Nguồn nước sinh hoạt đối với nhà trường hiện tại cho giáo viên và học sinh tính đến thời điểm này là không có.
Ngày xưa là có nước tự chảy nhưng bây giờ là không sử dụng được nữa. Nguyên nhân vì sao? Dạ.
Nguyên nhân là thứ nhất là đường ống ngày xưa là đã làm từ năm 1995 đến giờ là đã bị hư hỏng rất là nhiều.
Và thứ hai nữa là khi mà vào mùa nương rẫy là bà con phát rẫy ở trên nguồn.
Là người ta sử dụng thuốc trừ cỏ và thuốc bảo vệ thực vật.
Cũng rất là nguy hiểm, nên nhà trường cũng không dám sử dụng nữa.
Ngay từ đầu năm học, trường phổ thông dân tộc bán chú Tê Xăng, xã Tê Xăng, huyện Tu Mơ Rông.
Đã phối hợp với chính quyền địa phương và phụ huynh học sinh mua ống nước.
Lắp từ nguồn nước tự chảy trên núi cao dẫn về trường.
Nhưng với nguồn nước suối, mùa mưa thì đục mà mùa nắng thì không có.
Còn nhà vệ sinh được khắc phục bằng cách đào hố, ghép ván lợp tôn tạm hai nhà vệ sinh.
Cho 155 học sinh và
Chín giáo viên.
Khả quan nhất là điểm trường mầm non làng Đắc Năng, xã Tumorong.
Mới được đầu tư bài bản về cơ sở vật chất, hệ thống nhà vệ sinh tự hoại khép kín.
Nhưng cũng đành bỏ không vì không có nước.
Hàng ngày cô Y Rằng phải đi bộ hơn 500 mét.
Xách nước về để phục vụ sinh hoạt cho 20 em học sinh tại điểm trường hết sức vất vả.
Điểm lớp của em thì lớp thì khang trang nhưng mà điện nước thì không có.
Đi xót nước thì rất là xa.
Nên một mình em thì đứng lớp không thể đảm bảo việc vừa dạy vừa nấu cơm cho các cháu.
Chính vì vậy trường không thể dạy bán trú được.
Cho nên rất thiệt thòi cho các cháu.
Hiện nay về cái nguyên nhân hiện nay thực sự là về thiếu nước sinh hoạt.
Về công trình vệ sinh tại trường và điểm trường.
Về cái sự đầu tư của huyện cũng như của ngành thì đã có sự đầu tư.
Nhưng mà cái nguồn vốn để đầu tư công trình vệ sinh nó rất là lớn.
Một số công trình vệ sinh hiện nay đã xuống cấp, đã đầu tư lâu rồi.
Nên bây giờ hư hỏng thì không thể sử dụng được cho nên là thiếu.
Còn nước sinh hoạt là thiếu thì cũng thiếu nguồn vốn nhiều.
Vì như giếng khoan phải bỏ nhiều rất là nhiều tiền.
Còn một số điểm là không thể đào giếng đào được mà phải dùng nước tự chảy.
Tumorong là huyện nằm trong diện các huyện nghèo 30A của cả nước.
Để khắc phục tình trạng thiếu nước.
Thiếu nhà vệ sinh ở các điểm trường, nếu chỉ trông chờ vào xã hội hóa.
Hay ngân sách của huyện thì chưa biết bao giờ làm được.
Mong rằng các cơ quan chức năng tỉnh Kon Tum quan tâm tìm giải pháp.
Đầu tư tạo môi trường xanh sạch đẹp cho các trường học nơi đây.
Giúp các thầy cô và các em học sinh nơi đây yên tâm học tập và công tác.
Sàng cùng Mỹ gia hạn hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược.
Tỷ lệ thanh niên Hàn Quốc thất nghiệp ở mức cao nhất trong gần 2 thập kỷ.
Nga sẵn sàng thảo luận với Mỹ về việc gia hạn hiệp ước cắt giảm vũ khí tiến công chiến lược mới.
Giữa hai nước gọi tắt là START.
Đây là thông báo được Bộ Ngoại giao Nga đưa ra trong bối cảnh căng thẳng giữa Moscow và Washington.
Liên quan đến việc cắt giảm số lượng nhân viên ngoại giao vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố Moscow sẵn sàng thảo luận với Washington về việc gia hạn thêm 5 năm hiệp ước START mới.
Nếu cả hai bên đều sẵn sàng.
Nga và Mỹ ký START mới từ năm 2010 và hiệp ước chính thức có hiệu lực từ tháng 2 năm 2011.
Văn bản này quy định đến tháng 2 năm 2018, mỗi nước phải cắt giảm số đầu đạn hạt nhân chiến lược.
Được triển khai xuống còn không quá 1.550 đầu đạn, mức thấp nhất trong nhiều thập kỷ qua.
Ngoài ra, hiệp ước này cũng giới hạn số tên lửa triển khai trên đất liền và tàu ngầm.
Cũng như số máy bay ném bom có khả năng trang bị vũ khí hạt nhân.
Tuy nhiên, trong cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin hồi đầu tháng 2 vừa qua.
Tân Tổng thống Donald Trump đã gọi văn kiện này là thỏa thuận tồi với Mỹ.
Hơn 200.000 người dân tại các tỉnh Phúc Kiến và Chiết Giang của Trung Quốc đã phải sơ tán khi bão.
Ven biển đông nam nước này. Cơ quan khí tượng tỉnh Phúc Kiến dự báo bão Talim sẽ tăng cường độ.
Trở thành siêu bão với tốc độ di chuyển từ 180 đến 200 km một giờ trong 2 ngày tới.
Dự báo bão Talim sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc và gây mưa lớn tại tỉnh Chiết Giang. 14 tháng 9.
Tới sáng 15 tháng 9 hoặc di chuyển theo hướng bắc trên vùng biển gần tỉnh Chiết Giang trong.
Ngày 15 tháng 9, sau đó tiếp tục di chuyển theo hướng Đông Bắc.
Tại tỉnh Phúc Kiến.
Hơn 120.000 người đã được sơ tán tới các địa điểm an toàn. 20.000 tàu cá đã trở về bờ neo.
Đậu, trong khi 2.000 địa điểm du lịch, công trình xây dựng tạm thời đóng cửa. Tại tỉnh Chiết Giang.
Gần 90.000 người đã sơ tán và hơn 4.700 tàu cá đã cập cảng an toàn.
Cùng thời điểm hiện tại, bão Dorusi hoạt động ngay sau bão Talim được dự báo quét qua vùng ven.
Biển trên đảo Hải Nam, Trung Quốc hoặc đổ bộ vào các khu vực ven biển của tỉnh này trong tối ngày 14.
Tháng 9 hoặc sáng 15 tháng 9.
Tám công dân Afghanistan bị Đức trục xuất đã về tới thủ đô Kabul sau khi Berlin nối lại việc.
Hồi hương người tị nạn Afghanistan. Đây là đợt hồi hương người tị nạn Afghanistan thứ 6 mà.
Đức thực hiện kể từ tháng 12 năm ngoái, theo một thỏa thuận giữa Afghanistan và Liên minh.
Châu Âu EU nhằm hạn chế làn sóng người di cư. Kể từ khi số người tị nạn vào Đức vượt 1 triệu.
Người trong năm 2015, chính phủ của Thủ tướng Angela Merkel thể hiện lập trường.
Cứng rắn đối với vấn đề người tị nạn, phần lớn đến từ Iraq, Syria và Afghanistan.
Berlin tiếp nhận phần lớn người tị nạn đến từ Syria, song cho rằng có thể đưa người tị nạn Afghanistan.
Về nước an toàn, cho dù phiến quân Taliban cũng như tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng hoạt động.
Khủng bố khắp nơi ở đất nước này. Sau vụ đánh bom xe gần Đại sứ quán Đức nằm trong khu vực ngoại.
Giao đoàn ở Kabul ngày 31 tháng 5 khiến khoảng 150 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương.
Đức đã tạm dừng trục xuất người tị nạn Afghanistan về nước trừ khi họ phạm tội hình sự và là nghi phạm khủng bố.
Liên Hợp Quốc vừa công bố báo cáo đánh giá kết quả thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững của.
Liên Hợp Quốc tới năm 2030 được khảo sát tại 200 nước trên thế giới. Theo đó, cho tới nay,
Không quốc gia nào đạt được chỉ tiêu về y tế. Không quốc gia nào đạt chỉ tiêu về thanh toán.
Bệnh lao, chưa đến 5% đạt chỉ tiêu về giảm số người tự tử, thiệt mạng vì tai nạn giao thông.
Tình trạng béo phì ở trẻ em và chỉ có 7% có khả năng loại trừ nguy cơ lây nhiễm HIV mới.
Các nước chỉ đạt được 1/5 trong tổng số 37 mục tiêu liên quan đến y tế trong các mục tiêu.
Phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc. Phần lớn còn lại đều nằm ngoài tầm với của hầu hết các.
Quốc gia. Có sự chênh lệch rất lớn giữa các nước giàu và nước nghèo trong kết quả thực hiện các.
Mục tiêu phát triển bền vững liên quan tới y tế. Cụ thể, các quốc gia có thu nhập cao dự kiến sẽ đạt tới 30.
Các mục tiêu liên quan đến y tế, trong khi con số này ở các nước có thu nhập thấp chỉ là 3.
Singapore, Iceland và Thụy Điển là những hình mẫu tốt nhất về thực hiện các mục tiêu của Liên.
Hợp Quốc liên quan đến y tế và đứng cuối danh sách là Somali, Cộng hòa Trung Phi và Afghanistan.
Cơ quan thống kê Hàn Quốc cho biết thị trường lao động của nước này vẫn trong tình trạng trì trệ.
Khi tỷ lệ thất nghiệp trong thanh niên Hàn Quốc đang ở mức cao nhất trong vòng 18 năm qua và tăng trưởng về.
Việc làm liên tục giảm. Tỷ lệ thất nghiệp chính thức ở Hàn Quốc trong tháng 8 vừa qua ở mức 3,6%, không.
Thay đổi so với cùng kỳ năm 2016. Trong khi đó, tỷ lệ thất nghiệp trong thanh niên từ 15 đến 29 tuổi.
Tăng 0,1% so với cùng kỳ năm 2016 lên mức 9,4%, mức cao nhất kể từ tháng 8 năm 1999. Các ngành.
Dịch vụ trong đó có lĩnh vực du lịch bị tác động nặng nhất do số lượng du khách Trung Quốc đến Hàn.
quốc tiếp tục giảm cơ quan thống kê hàn quốc cho biết thị trường lao động của nước này vẫn trong tình trạng trì trệ
Hoàn toàn, tạo nên vòng luẩn quẩn là các công ty tuyển dụng ít hơn.
Vì vậy, người tiêu dùng chi tiêu ít hơn. Trong khi đó, tăng trưởng việc làm giảm xuống mức thấp nhất trong.
4 năm qua, phản ánh điều kiện thị trường lao động khó khăn. Chính phủ của Tổng thống Moon Jae-in đặt.
Ưu tiên là tạo việc làm, tuy nhiên chính sách tạo việc làm chưa phát huy hiệu quả. Chính phủ đã dành.
Ngân sách bổ sung 11.200 tỷ won, tương đương 10 tỷ đô la, được Quốc hội thông qua cuối tháng 7 vừa qua.
Ưu tiên tạo thêm việc làm và thúc đẩy sự tăng trưởng của nền kinh tế.
Thưa quý vị, tờ polymer mệnh giá 10 bảng mới của Anh chính thức được đưa vào lưu thông kể từ ngày hôm nay.
Tờ bạc mới này được in hình nữ văn sĩ nổi tiếng người Anh Jane Austen, thay cho tờ tiền 10 bảng in hình.
Nhà khoa học Charles Darwin đang được lưu hành. Sự kiện này đã nhận được sự quan tâm của dư luận trong và ngoài nước.
Nhất là với các nhà sưu tập khi họ bắt đầu săn lùng các series đầu của tờ 10 bảng mới này.
Tờ 10 bảng mới có kích thước nhỏ hơn tờ 10 bảng cũ và ở góc trái của tờ tiền mới có các chấm dập nổi.
Giúp người khiếm thị có thể phân biệt được giá trị của tờ bạc này.
Tờ 10 bảng Anh có ý nghĩa lưu niệm rất lớn, nhất là đối với bà Jane Austen.
Vì trước đây, nữ văn sĩ từng nhận được 10 bảng Anh từ nhà xuất bản cho cuốn tiểu thuyết đầu tiên của mình.
Nữ hoàng Elizabeth đệ nhị sẽ là người sở hữu tờ bạc 10 bảng đầu tiên với series AA01.
Với tổng trị giá 8 tỷ bảng, đồng tiền giấy 10 bảng hiện nay sẽ ngừng lưu hành từ mùa xuân sang năm.
Tuy nhiên, Ngân hàng Trung ương Anh chưa ấn định ngày cụ thể cho việc rút đồng bạc mệnh giá 10 bảng hiện nay ra khỏi hệ thống lưu thông.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.